Dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, Quốc hội chính thức diễn ra phiên chất vấn và trả lời chất vấn.
Trong kỳ họp này, 4 nhóm vấn đề thuộc các ngành công an, xây dựng, giao thông, văn hóa, thể thao và du lịch.
Sẽ lần lượt được chất vấn trong 2 ngày trước khi Phó Thủ tướng Chính phủ Phạm Bình Minh đăng đàn trả lời các ý kiến của đại biểu.
Trong phiên sáng nay, Bộ trưởng Bộ Công an Tô Lâm là người đầu tiên tham gia trả lời chất vấn về vấn đề an ninh trật tự xã hội.
Chất vấn trưởng ngành công an về các vấn đề liên quan đến ma túy như tình trạng buôn bán, vận chuyển, công tác phòng ngừa tội phạm ma túy.
Cũng như các giải pháp phòng chống của Bộ Công an.
Các đại biểu đề nghị bộ này nhìn nhận và phân tích rõ nguyên nhân mới có thể giải quyết tận gốc rễ vấn đề.
Theo báo cáo, Bộ Công an có đánh giá lượng ma túy tổng hợp thu được từ các vụ án tăng kỷ lục, lớn nhất từ trước đến nay.
Vậy tôi muốn đặt ra vấn đề về.
Chất lượng và hiệu quả của công tác phòng chống, việc kiểm tra, kiểm soát, phát hiện và tố giác tội phạm ma túy như thế nào?
Về việc vận chuyển mua bán ma túy, thời gian bây giờ thì không còn tính bằng gam hay kg mà là tính bằng tấn.
Thì cho thấy công tác phòng ngừa đã còn nhiều hạn chế, hiệu quả thì còn thấp so với tính phức tạp của tình hình.
Và hiện nay thì ma túy đã len lỏi đến tất cả các cái tỉnh, thành phố, về tận đến vùng nông thôn.
Đã gây ảnh hưởng đến an ninh.
Trật tự và an toàn xã hội thì xin hỏi Bộ trưởng là trách nhiệm của Bộ ở đâu?
Theo Bộ trưởng Bộ Công an, những con số bắt giữ vận chuyển ma túy cho thấy nỗ lực của toàn ngành.
Trong công tác phòng chống ma túy, cũng như cam kết không để Việt Nam trở thành điểm trung chuyển ma túy.
Là cũng có một vấn đề mà chúng ta có thể yên tâm là lực lượng công an chúng tôi đã dự báo được trước về cái tình hình này.
Thành ra là trên cơ sở đó đã có cái triển khai.
Và cái kết quả của công tác đấu tranh phòng chống ma túy vừa qua cũng là những cái con số để nói lên về những cái điều này.
Chúng tôi đã tính đến những nguy cơ tội phạm ma túy ở Việt Nam phát triển.
Đó tức là chúng ta rất gần cái vùng trung tâm thứ hai về sản xuất ma túy là Tam Giác Vàng.
Cái thứ hai là tình hình về ma túy hiện nay trên thế giới cũng có những cái diễn biến rất phức tạp.
Quyết tâm cao của hệ thống chính trị thì chúng ta hoàn toàn có thể ngăn chặn được tội phạm ma túy.
Và không để Việt Nam là địa bàn trung.
Chuyển ma túy. Tại phiên chất vấn, các vấn đề về tín dụng đen, giết người, xâm hại tình dục trẻ em cũng được các đại biểu chất vấn Bộ trưởng.